Công tác phòng chống thiên tai và ứng phó với thiên tai đã được triển khai quyết liệt và đồng bộ, kịp thời nên đã hạn chế tối đa thiệt hại về người.
Các địa phương đã điều chỉnh thời vụ, chuyển đổi sản xuất để thích ứng với điều kiện.
Năm 2017, dự báo tình hình thời tiết sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp, sẽ có khoảng từ 13 đến 15 cơn bão, áp thấp nhiệt đới hoạt động trên Biển Đông.
Ngoài ra, tính bất quy luật của bão sẽ tăng cao vào những năm chịu tác động của Enino.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các bộ ngành địa phương cần phải lấy phòng ngừa là chính, dựa vào nhân dân, chính quyền cơ sở là chính.
Đầu tư trong giai đoạn phòng ngừa sẽ mang lại hiệu quả cao hơn rất nhiều so với giai đoạn ứng phó khắc phục hậu quả.
Thủ tướng cũng đề nghị các địa phương cần tổ chức triển khai sâu rộng việc lồng ghép nội dung phòng chống thiên tai vào quy hoạch, kế hoạch phát triển ngành, phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đặc biệt là các quy hoạch, kế hoạch chịu tác động mạnh bởi các thiên tai lớn, phạm vi rộng như bão, lũ lụt, hạn hán, xâm nhập mặn.
Chiều nay tiếp tục phiên họp thứ 9, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 cho ý kiến về việc chuẩn bị nội dung kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14.
Để bảo đảm tính khả thi cao, tránh việc điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh quá nhiều, các đại biểu đều nhất trí rằng các dự án luật cần phải được chuẩn bị tương đối hoàn thiện trước khi đưa ra trình Quốc hội.
Theo đó sẽ rút 4 dự án luật ra khỏi dự kiến chương trình, đó là luật về hội, luật bảo vệ bí mật nhà nước, luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật Lao động và luật biện pháp khẩn cấp tạm thời trước khi khởi kiện để tiếp tục hoàn thiện.
Bổ sung hai nội dung trình Quốc hội thông qua: Nghị quyết phê chuẩn hiệp ước bổ sung hiệp ước hoạch định biên giới quốc gia giữa nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào về việc sửa đổi điểm khởi đầu của đường biên giới quốc gia Việt Nam Lào.
Nghị quyết phê chuẩn nghị định thư về đường biên giới và mốc quốc giới giữa nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Cho ý kiến về dự thảo nghị quyết về xử lý nợ xấu.
Các đại biểu cho rằng nếu chính phủ bảo đảm dự thảo này đủ điều kiện để trình Quốc hội thì sẽ trình ngay tại kỳ họp thứ ba, còn nếu chưa đủ thì sẽ phải cho ý kiến lần 2 hoặc lần 3 trong các phiên họp sau, cho đến khi thống nhất được nội dung thì mới trình Quốc hội.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số.
Điều của luật các tổ chức tín dụng kỳ này, nếu đủ điều kiện, Quốc hội sẽ cho ý kiến lần đầu. Đây là khối tài sản lớn của quốc gia, vì vậy cần được xem xét và bàn luận cụ thể qua các kỳ họp.
Chiều nay tại trụ sở Báo Nhân dân, đồng chí Lê Quốc Khánh, Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân đã tiếp đón và làm việc với đoàn đại biểu Viện Cuba hữu nghị giữa các dân tộc do đồng chí Alicia Corredera Morales, Phó Chủ tịch Viện Cuba hữu nghị giữa các dân tộc và bà Marta Roja Rodriguez.
Phó Chủ tịch Hội hữu nghị Cuba Việt Nam dẫn đầu đang thăm nước.
Tiếp đoàn công tác, đồng chí Phó Tổng biên tập Lê Quốc Khánh đánh giá cao những tác phẩm của nhà báo Marta Rojas viết về chiến tranh Việt Nam như cuốn Miền Nam Việt Nam, Vũ khí chiến lược là nhân dân, Bối cảnh Việt Nam.
Trong giai đoạn 1965-1967, nhà báo Marta Rojas đã có mặt tại Việt Nam 13 lần với danh nghĩa là phóng viên chiến tranh.
Bà cũng là nhà báo quốc tế cuối cùng phỏng vấn Chủ tịch Hồ Chí Minh trước khi người qua đời.
Bà đã được trao tặng huân chương hữu nghị do Thủ tướng Phạm Văn Đồng ký.
Trước đó, đoàn đại biểu cũng đã thăm phòng truyền thống báo Nhân dân và trụ sở làm việc của báo.
Tính từ ngày 1 tháng 10 năm 2016 đến ngày 31 tháng 3 năm 2017, công tác thi hành án dân sự đã được triển khai toàn diện, kịp thời.
Số vụ án thụ lý tăng 6,56%, số vụ án thi hành xong tăng 51,66% so với cùng kỳ năm 2015.
Đây là thông tin được đưa ra.
Tại hội nghị sơ kết công tác thi hành án dân sự do Tổng cục Thi hành án dân sự, Bộ Tư pháp tổ chức vào sáng nay.
Các cơ quan thi hành án dân sự đã thực hiện nghiêm túc khoản 2 điều 44A Luật thi hành án dân sự.
Về việc công khai thông tin tên, địa chỉ, nghĩa vụ phải thi hành án của người thi hành án chưa có điều kiện thi hành trên cổng.
Trang thông tin điện tử của thi hành án dân sự.
Qua đó đã nâng cao tính công khai minh bạch, giúp người dân và đương sự giám sát tốt hơn việc phân loại án.
Tuy nhiên, số việc và tiền có điều kiện thi hành đều giảm, lượng án có điều kiện chuyển kỳ sau còn nhiều và tăng so với cùng kỳ.
Công tác chỉ đạo đối với các vụ án lớn, vụ việc thi hành án dân sự trọng điểm, giải quyết khiếu nại, tố cáo còn chậm và kéo dài.
Trong thời gian tới, Tổng cục Thi hành án dân sự phấn đấu nâng cao chất lượng, tỷ lệ thi hành án dân sự xong trên 70%.
Giảm số việc, tiền có điều kiện thi hành chuyển kỳ sau, tập trung chỉ đạo giải quyết dứt điểm các việc thi hành án dân sự trọng điểm.
Phức tạp kéo dài còn tồn đọng.
Sáng nay, tỉnh Lào Cai đã tổ chức khen thưởng cho em Nguyễn Lê Hoài Anh, trường Trung học phổ thông chuyên Lào Cai.
Về thành tích xuất sắc giành được học bổng toàn phần của Đại học Stanford, Mỹ.
Nguyễn Lê Hoài Anh là học sinh đầu tiên của tỉnh miền núi Lào Cai giành được học bổng của một trong những trường đại học danh tiếng nhất thế giới.
Số tiền học bổng em giành được.
lên tới 6,5 tỷ đồng.
Không chỉ xuất sắc giành học bổng mà trong quá trình học tập tại trường Trung học phổ thông chuyên Lào Cai.
Hoài Anh còn là một trong năm đại diện Việt Nam tham dự chương trình Thủ lĩnh Thanh niên Đông Nam Á tại Hoa Kỳ năm 2015.
Giải nhì học sinh giỏi quốc gia môn tiếng Anh, huy chương vàng Olympic tiếng Anh qua Internet cấp quốc gia.
Đặc biệt, em còn là người sáng lập dự án phát triển túi giấy bảo vệ môi trường và dự án cung cấp áo ấm cho trẻ em vùng cao.
Tại buổi lễ, Hoài Anh đã vinh dự nhận được thư và bằng khen của lãnh đạo tỉnh Lào Cai.
Mà còn với ngành du lịch biển.
Thế nhưng đến nay, trước sự hồi sinh của biển, người dân địa phương và du khách đã quay trở lại để tắm biển.
Cũng như sử dụng các dịch vụ lưu trú ăn uống hải sản.
Đây là tín hiệu vui, báo hiệu mùa du lịch biển 2017 sẽ có nhiều khởi sắc.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị, một trong bốn tỉnh từng chịu ảnh hưởng do sự cố môi trường biển.
Tại bãi tắm Cửa Việt những ngày đầu tháng 4, khác hẳn với sự vắng vẻ đìu hiu của một năm trước đây.
Giờ đây đã có rất nhiều du khách đến tắm biển, thưởng thức hải sản.
Dù lượng khách chưa thực sự đông như những năm trước khi xảy ra sự cố môi trường biển.
Nhưng đã cho thấy sự hồi phục của các hoạt động du lịch biển tại Quảng Trị.
Em thấy trên ti vi người ta cũng bảo là biển đã sạch.
Không có sự cố gì cả nên em cũng tin tưởng biển và tới biển để tắm.
Từ ngày mùng 2 Tết là khách sáo là từ Đông Hà với các địa phương các nơi.
Về tập trung vào bãi tắm này là nói chung là ghẹ, mực, tôm cua ăn vẫn bình thường.
Hiện nay, tại các bãi tắm như Cửa Việt, Cửa Tùng đón hàng nghìn lượt khách mỗi ngày.
Việc tiêu thụ các loại hải sản như cá, tôm, mực tăng nhanh.
Các đơn vị kinh doanh dịch vụ tại các bãi tắm cũng tổ chức thêm nhiều hoạt động vui chơi.
Tham quan giải trí nhằm thu hút khách du lịch.
Nhờ đó tăng thời gian lưu trú của du khách khi đến nghỉ dưỡng. Chương trình cano miễn phí của chúng tôi chạy hàng.
Miễn phí cho bà con, chương trình giảm giá đến 50% giá phòng ngủ, tổ chức xe đưa đón cho những khách hàng ở thành phố về ở địa phương ở Cửa Việt và đặc biệt là cái đêm nhạc hát với nhau hàng tuần vào tối thứ sáu, thứ bảy là miễn phí toàn bộ cho bà con để mà là làm cái chương trình là đường phố. Và hơn nữa chúng tôi đang quảng bá các cái hình ảnh địa phương, hình ảnh Cửa Việt trên các cái trang mạng Agoda là booking.com để mà thu hút khách, đặc biệt là khách nước ngoài và những cái vị khách thường xuyên đến đây. Bên cạnh việc khách du lịch quay trở lại các địa điểm du lịch biển quen thuộc.
Tỉnh Quảng Trị cũng chủ động mở các tour tuyến du lịch mới như tuyến du lịch ra đảo Cồn Cỏ.
Hứa hẹn sẽ mang đến nhiều điều thú vị và hấp dẫn.
Thu hút khách du lịch đến với biển Quảng Trị trong thời gian tới.
Trong phần tin quốc tế, tranh cãi sau cuộc trưng cầu ý dân tại Thổ Nhĩ Kỳ. Mỹ Hàn Quốc nhất trí triển khai sớm.
Hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD. Thưa quý vị, cuộc trưng cầu ý dân về hiến pháp tại Thổ Nhĩ Kỳ ngày hôm qua.
Đã mang lại chiến thắng cho phe cải cách và đặc biệt là Tổng thống nước này Tayyip Erdogan.
Tuy nhiên, với những sự ngờ vực từ phía đối lập.
Cuộc bỏ phiếu đang cho thấy tình hình chính trị tại Thổ Nhĩ Kỳ đang ngày càng trở nên kém ổn định.
Theo số liệu từ Ủy ban bầu cử Thổ Nhĩ Kỳ.
với chín mươi chín bốn của tỉnh thổ nhĩ kỳ

Số phiếu được kiểm, có 51,37% số phiếu ủng hộ cải cách hiến pháp.
so với 48,63% số phiếu phản đối.
Kết quả này đã mang tới chiến thắng sít sao cho Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan. Bugün yapılan
Tuy nhiên, phe đối lập tại Thổ Nhĩ Kỳ lại bày tỏ hoài nghi về tính hợp pháp của cuộc trưng cầu ý dân.
Chúng ta đã tổ chức cuộc trưng cầu dân ý trong hoàn cảnh bất công.
Một quyết định sai lầm, một quyết định bất hợp pháp khiến cuộc trưng cầu này gây tranh cãi.
Chúng tôi không nhận thấy có sự thỏa đáng và sẽ theo đuổi điều này đến khi có kết quả cuối cùng.
Ngay từ trước khi cuộc trưng cầu ý dân diễn ra.
Người dân và chính giới Thổ Nhĩ Kỳ đã chia rẽ sâu sắc về việc có nên tập trung nhiều quyền lực hơn vào tay Tổng thống hay không.
Và kết quả sít sao của cuộc trưng cầu ý dân rõ ràng đã cho thấy.
Ankara nên tìm kiếm sự đồng thuận rộng hơn trên toàn đất nước.
Trong việc thực hiện bỏ phiếu nếu không muốn phải đối mặt với một tương lai bất ổn.
Chúng ta đang chứng kiến một tình.
Thế tiến thoái lưỡng nan của xã hội Thổ Nhĩ Kỳ.
Và sự phân cực này sẽ còn tiếp diễn tạo nên những cục diện khó khăn hơn cả.
Về chính trị và xã hội học với Tổng thống Erdogan cũng như đảng AK.
Chúng ta sẽ tiếp tục chứng kiến sự chia rẽ trong xã hội.
Và điều này sẽ sớm được phản ánh trên chính trường Thổ Nhĩ Kỳ trong những ngày tới.
Không chỉ gây tranh cãi trong nước, kết quả của cuộc bỏ phiếu được cho là mang tính quyết định.
Đối với mối quan hệ vốn đang căng thẳng giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Liên minh châu Âu EU.
Đó cũng là lý do mà Hội đồng châu Âu đã kêu gọi chính quyền Ankara cân nhắc thận trọng.
Trong những bước đi tiếp theo sau cuộc trưng cầu ý dân.
Bởi kết quả này có thể là sự chấm dứt cho nỗ lực gia nhập EU của Thổ Nhĩ Kỳ.
Sau khi có kết quả cuộc trưng cầu dân ý. Hàng trăm người dân tại ít nhất 4 quận nội thành.
Thành phố Istanbul đã đổ ra đường phản đối.
Họ mang theo khẩu hiệu không nhượng bộ để phản đối cải cách hiến pháp.
Mở đường cho Tổng thống nắm quyền lực tuyệt đối.
Hôm nay, quyền Tổng thống Hàn Quốc Hwang Kyo-ahn vừa cho biết nước này và Mỹ đã nhất trí.
Triển khai sớm hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD của Mỹ tại Hàn Quốc.
Nhằm đối phó với mối đe dọa từ Triều Tiên.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung với Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence.
Quyền Tổng thống Hàn Quốc Hwang Kyo-ahn nhấn mạnh hai bên nhất trí tăng cường hơn nữa.
Sự sẵn sàng của Liên minh Mỹ-Hàn nhằm đối phó với Triều Tiên thông qua việc nhanh chóng triển khai THAAD.
Đồng tình với phát biểu của ông Hwang Kyo-ahn, Phó Tổng thống Mỹ khẳng định cả Mỹ và Hàn Quốc.
Đều không chấp nhận được một cuộc thử nghiệm tên lửa hay hạt nhân nào nữa của Triều Tiên.
Đồng thời nêu rõ vụ tấn công Syri đã cho thấy sự quyết tâm của Washington.
Ông Pence tuyên bố kỷ nguyên của sự kiên nhẫn chiến lược đối với vấn đề hạt nhân của Bình Nhưỡng đã kết thúc.
Bên cạnh đó, Phó Tổng thống Mỹ cũng bày tỏ quan ngại với phản ứng của Trung Quốc đối với việc triển khai THAAD.
Cũng trong ngày hôm nay, cựu Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye đã bị truy tố về một loạt tội danh.
Trong đó có tội nhận hối lộ sau khi các công tố viên hoàn tất điều tra về vụ bê bối khiến bà mất chức hồi tháng trước.
Theo hãng tin Yonhap, cựu chủ nhân nhà xanh đối mặt với các tội danh lạm quyền, ép buộc đưa hối lộ.
Nhận hối lộ và tiết lộ bí mật chính phủ, bà đã bị tạm giam từ hôm 31 tháng 3.
Ngoài cáo buộc câu kết với người bạn thân Choi Soon-sil trong việc ép nhiều tập đoàn lớn của Hàn Quốc.
Đóng góp tổng cộng 77,4 tỷ won, tương đương với 68 triệu đô la Mỹ, cho hai tổ chức phi lợi nhuận của bà Choi.
Bà Park còn bị truy tố về nhận hối lộ từ các tập đoàn Lotte và SK.
Cũng trong ngày hôm nay, Chủ tịch tập đoàn Lotte Shin Dong-bin cũng bị đưa ra xét xử về cáo buộc hối lộ 7 tỷ won.
Thông qua khoản đóng góp cho tổ chức K-Sport do bà Choi kiểm soát.
Các công tố viên tình nghi bà Park hứa tạo điều kiện thuận lợi cho các tập đoàn.
Khi tham gia đấu thầu kinh doanh cửa hàng miễn thuế và những dự án làm ăn khác.
Theo các nguồn tin, bà Park đến nay vẫn phủ nhận tất cả các cáo buộc.
Phái đoàn trung gian cho thỏa thuận ngừng bắn giữa các bên tại Libya vừa ra thông báo cho biết.
Chính phủ đoàn kết dân tộc Libya do Liên Hợp Quốc hậu thuẫn và lực lượng quân đội quốc gia Libya.
Của tướng Khalifa Haftar ở miền Nam đã đạt được một thỏa thuận ngừng bắn kéo dài 3 ngày tại quốc gia Bắc Phi này.
Truyền thông Libya dẫn thông báo cho biết các bên đã đạt được kết quả sau quá trình đàm phán diễn ra trên tinh thần tích cực.
Thông báo khẳng định điều quan trọng nhất là thỏa thuận ngừng bắn ngay lập tức được thiết lập trong thời hạn 3 ngày.
Trước đó, bạo lực đã leo thang ở miền nam Libya trong những ngày gần đây.
Khi các lực lượng trung thành với tướng Haftar đã chiếm được một căn cứ không quân cách thủ đô Tripoli 600 km về phía nam.
Tuần trước, trong bức thư gửi Liên minh châu Âu EU, Liên Hợp Quốc và Liên đoàn Ả Rập AL.
Thủ tướng Chính phủ Đoàn kết Dân tộc Libya GNA, ông Fayez al-Sarraj yêu cầu EU, Liên Hợp Quốc và AL.
Thể hiện thái độ mạnh mẽ và có quyết định đối với sự leo thang quân sự này.
Đồng thời khẳng định chính phủ đoàn kết dân tộc Libya sẽ ủng hộ mọi quyết định nhằm tái lập an ninh và ổn định tại Libya.
Sở chỉ huy các chiến dịch chung của Iraq vừa cho biết tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã sử dụng vũ khí hóa học.
Chống lại các lực lượng Iraq tham gia chiến dịch giải phóng Mosul.
Thông cáo của Sở Chỉ huy các chiến dịch chung của Iraq nêu rõ, lực lượng IS đã tiến hành định kỳ các vụ tấn công có sử dụng vũ khí hóa học.
Song con số thương vong cũng như tác động của những vụ tấn công này với chiến dịch quân sự của lực lượng Iraq là rất hạn chế.
Tuyên bố trên nhấn mạnh các phần tử IS đã tìm cách cản trở đà tiến công của các lực lượng an ninh Iraq vào Mosul.
Bằng cách sử dụng đạn pháo có chứa khí độc hóa học.
Hiện lực lượng chính phủ Iraq cùng với sự hỗ trợ của các đơn vị dân quân đã tiếp tục giành lợi thế trong cuộc tấn công.
Nhằm đánh bật các tay súng IS khỏi khu vực thành cổ Mosul, thành trì chủ chốt cuối cùng của nhóm khủng bố này tại Iraq.
Chuyển sang một tin kinh tế đáng chú ý.
Theo số liệu chính phủ Trung Quốc công bố ngày hôm nay, tăng trưởng kinh tế nước này đạt 6,9% trong quý 1 năm 2000.
Vượt 0,1% so với dự đoán của các chuyên gia đưa ra trước đó.
Báo cáo của Cục Thống kê Quốc gia Trung Quốc NBS cho thấy trong 3 tháng đầu.

Tế lớn thứ hai thế giới này đã duy trì được đà tăng trưởng đều và mạnh mẽ.
Theo đó, những thay đổi tích cực đã xuất hiện và những chỉ số quan trọng đã cho kết quả tốt đẹp hơn so với dự báo.
Thêm một dấu hiệu tích cực khác đối với nền kinh tế Trung Quốc, đó là sản lượng công nghiệp.
Chỉ số kinh tế quan trọng của nước này trong tháng 3 vừa qua đã tăng 7,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cao hơn nhiều so với mức 6,3% do các chuyên gia Bloomberg News dự báo.
Trong khi đó, doanh số bán lẻ, chỉ số quan trọng về chi tiêu tiêu dùng trong 3 tháng đầu năm đã tăng 10,9.
Và đầu tư tài sản cố định đã tăng 9,2% so với cùng kỳ năm ngoái. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin.